Tại thành phố Đà Nẵng, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đã chủ trì phiên họp của hội đồng.
Tham dự hội nghị còn có các thành viên của hội đồng và đại diện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tại phiên họp này, các thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia tập trung đánh giá.
Tình hình kinh tế vĩ mô năm 2018, dự báo tình hình kinh tế thế giới và trong nước năm 2019.
Trung hạn và dài hạn. Trong đó, hội đồng tập trung phân tích làm rõ và đề xuất các giải pháp.
Đối với các nội dung nhận định về tình hình tăng trưởng cho giai đoạn trung dài hạn.
Thương mại đầu tư và tỷ lệ chi đầu tư phát triển.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu các thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia.
Tập trung đánh giá và nêu bật được những kết quả nổi bật của chính sách tài chính tiền tệ quốc gia.
Các nguyên nhân khách quan, chủ quan, cập nhật đánh giá mới dự báo trong năm 2020.
Về nền kinh tế vĩ mô, dư địa chính sách so với năm 2018 và đường hướng về chính sách tài khóa tiền tệ.
Ứng phó với những rủi ro, từ đó có những hoạch định chính sách tài chính tiền tệ, dự báo kịp thời.
Góp phần thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.